Vâng, và để ứng phó với cơn bão số 8, Bộ Công an cũng đã có công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai dịch bệnh.
Bảo đảm an ninh trật tự và an toàn về người và tài sản cho nhân dân.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã ra công điện chỉ đạo cho các địa phương triển khai ngay các công việc cần thiết.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Yêu cầu các đơn vị quản lý chặt chẽ việc ra biển hoạt động của tàu thuyền.
Cấm tàu ra biển hoạt động khi có gió cấp 6 trở lên, sử dụng các phương tiện thông tin liên lạc.
Thông báo cho các phương tiện tàu thuyền biết hướng đi của bão số 8 để nhanh chóng đưa tàu thoát ra.
Khỏi vùng nguy hiểm, nhất là các tàu đang đánh bắt ở quần đảo Hoàng Sa và Vịnh Bắc Bộ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu các địa phương.
Và đơn vị sẵn sàng triển khai cứu hộ cứu nạn trong các tình huống xấu do bão số 8 gây ra.